Tỷ giá hối đoái giữa đồng nhân dân tệ của Trung Quốc so với đồng đô la Mỹ ngày hôm nay xuống mức thấp nhất trong gần 8 năm qua.
Đồng đô la Mỹ tăng giá sau khi tỷ phú Donald Trump giành chiến thắng trong cuộc bầu cử hồi tuần trước.
Theo hệ thống giao dịch ngoại hối Trung Quốc, Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc đã ấn định tỷ giá đồng nhân dân tệ so với đồng đô la Mỹ ở mức 6.
Giảm 204 điểm cơ bản và giảm 0,1% so với tỷ giá hôm qua.
Sự mất giá của đồng nhân dân tệ diễn ra trong bối cảnh đồng đô la Mỹ tăng giá do những kỳ vọng về khả năng Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed có thể tăng lãi suất trong tháng 12 tới.
Theo nhận định của các chuyên gia, Bắc Kinh có thể có những động thái can thiệp nhằm ngăn đà mất giá của đồng nhân dân tệ.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng có khả năng Trung Quốc sẽ tận dụng cơ hội để giảm sức ép trước, cho phép đồng nhân dân tệ yếu đi khi đồng đô la Mỹ tăng lên.
Trên thị trường ngoại hối Trung Quốc, đồng nhân dân tệ chỉ được phép tăng hoặc giảm 2%.
So với tỷ giá được ấn định trong mỗi phiên giao dịch.